Nhằm xác định cơ hội và giải pháp thúc đẩy xuất khẩu sang khu vực châu Mỹ.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức diễn đàn thương mại và công nghiệp.
Với các đối tác châu Mỹ năm hai nghìn hai mươi.
Diễn đàn được tổ chức dưới hình thức trực tuyến và trực tiếp.
Là nơi kết nối các cơ quan quản lý nhà nước và cộng đồng doanh nghiệp hai bên.
Khắc phục khó khăn, tìm kiếm cơ hội và giải pháp thúc đẩy xuất khẩu.
Thu hút đầu tư từ khu vực châu Mỹ.
Những năm gần đây, quan hệ kinh tế thương mại giữa Việt Nam với châu Mỹ đã không ngừng phát triển.
Giá trị thương mại hai chiều trong 10 năm đã tăng 3,5 lần.
Từ 28 tỷ usd vào năm 2011 lên gần 97 tỷ usd vào năm hai nghìn mười.
Là đối tác có mức tăng trưởng kim ngạch thương mại cao nhất của Việt Nam.
Đại dịch COVID-19 đã có những tác động xấu đến nền kinh tế thế giới cũng như Việt Nam và các nước châu Mỹ.
Tuy nhiên, đây cũng là cơ hội khi Việt Nam được đánh giá đang và sẽ là điểm đến hấp dẫn.
Của các nhà đầu tư châu Mỹ trong xu hướng dịch chuyển chuỗi cung ứng toàn cầu.